Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn đại biểu Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh ông Katahashi và ông Kanakamura.
Hai đồng chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt thuộc Tổ chức Kinh tế Nhật Bản và các thành viên trong đoàn sang thăm Việt Nam.
Dự cuộc họp cấp cao khởi động giai đoạn 6 sáng kiến chung Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng đánh giá cao sự đóng góp của Ủy ban Kinh tế Nhật Việt trong việc cải thiện môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Là cầu nối giúp các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư nhiều hơn nữa vào Việt Nam.
Góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Về phần mình, ông Katakahashi khẳng định chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn tổ chức kinh tế Nhật Bản.
Thể hiện mối quan hệ hai nước đang ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhật Bản luôn đặc biệt coi trọng mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.